Đậu đen hay là cẩu tích hay hà thủ ô có tác dụng tốt đến thận thì không biết là chúng ta có cần lưu ý gì?
Tại vì tôi thấy là trong cuộc sống thông thường cũng có rất nhiều người dân là tự mình sử dụng những cái bài thuốc đấy một cách đơn giản thôi để bổ thận.
Thì không biết là khi sử dụng thì có cần lưu ý gì nhiều không ạ?
Thực ra thì những cái bài thuốc đó, những vị thuốc như tôi vừa nói, ví dụ như hạt thủ ô, đậu đen, rồi cẩu tức, là những vị thuốc cái thông thường như vậy.
Thì cách dùng thì cũng tự mình dùng thì cũng không ổn.
Bây giờ tôi nói một vị đơn giản nhất là đậu đen. Nó là thực phẩm ta ăn hàng ngày.
Nhưng mà đối với đông y thì đậu đen để nguyên hạt bình thường với đậu đen sao lên là khác nhau.
Ví dụ như mùa hè ta nấu đậu đen nguyên hạt bình thường để bản chất nó là giải nhiệt, nó làm cho thanh gọi là lưu huyết, làm cho máu nó mát. Đấy, nó bổ thận cho mát huyết.
Nhưng mà người có tuổi mà nếu mà dùng như thế là không ổn.
Nó phải dùng.
Bớt cái mát huyết đi.
Chỉ giữ lại cái bổ thận thôi.
Cho nên phải sao lên một chút.
Câu chuyện nó là như thế.
Rồi thứ hai là ví dụ như hà thủ ô.
Hà thủ ô thì trong cây hà thủ ô thì trong ở đấy chế nó là nó có nguyên tắc của nó.
Nó có hai phần.
Phần thứ nhất là chế nó là người ta không thể dùng dao bình thường.
Nó phải dùng một là dao inox hoặc dao gốm.
Nhưng bây giờ hiện đại là chúng ta có dao gốm hoặc là dao inox.
Rồi các cụ ngày xưa thì dùng rau tre, rau nứa thôi.
Chứ không dùng cái dao sắt.
Bởi vì nó là cái tannin nó rất lớn.
Nó vào nó cái phản ứng hóa học.
Vào nó khác ngay.
Đó là ý thứ nhất là dụng cụ để chế.
Thứ hai là cái hà thủ ô như thế thì nó trong nó có cái lõi ở trong đấy.
Lõi cứng ở đâu?
Phải rút cái lõi cứng ra.
Bỏ cái lõi cứng ra.
Chỉ lấy cái phần thịt mềm thôi.
Thì lõi cứng đó là không có tác dụng.
Mà nó lại có tác dụng khác.
Nó có độc.
Chính cái việc như vậy.
Rồi hà thủ ô là phải chế với là đậu đen.
Mà lại 9 lần gọi là cửu chưng cửu sái.
Tẩm đậu đen xong lại phơi.
Phơi xong là đưa vào tẩm.
Là trưng lên.
Tôi là 9 lần như thế.
Cho nó phải làm rất cẩn thận.
nó phải làm chuyên nghiệp
Cho nên là những cái việc mà tự ta làm là không đổi.
Đó là cũng xin.
Bà con là chúng ta phải nên dùng cái là những cái công ty thực sự họ chuyên nghiệp về cái này.
Nó chế thì nó phù hợp.
Chứ còn không tự mình làm.
Cho nên là nó cũng rất là đời thường thôi.
Nhưng cẩn thận là chính chúng ta.
Làm hại chúng ta. Đấy. Đúng là những cái bài thuốc thông thường nghe có vẻ đơn giản được.
Dân gian truyền miệng với nhau.
Nhưng mà nếu chúng ta sử dụng không đúng cách.
Thì sẽ có những cái tác dụng nó lại ngược lại.
Làm hại đến cơ thể của chúng ta.
Ơn những cái kiến thức mà hai vị khách mời đã chia sẻ.